Tí nữa chúng mày lại dẫn người ra đòi tao à? Mày mày mày hả? Thấy tranh cãi, một người đàn ông đi qua vội vàng đứng lại giúp hòa giải. Em ơi.
Chấp nhau làm gì, chụp giúp anh bố con anh kiểu ảnh. Không anh ơi, nhưng mà thằng này em đang đi đường chúng nó lấy mũ em quay cái gì không biết đây, nó có giải em đâu. Sao lại lấy mũ của người ta? Không, thật em không biết. Thế thì phải giải người ta đi, các em như thế là trẻ con là hư, không ấy đâu. Cái đâu? Mày trêu thì mày trêu vừa phải, mày trêu kiểu gì ấy? Hả? Không, em không biết. Mày bảo đây. Chỉ khi khởi nguồn của rắc rối quay lại, chàng trai này mới được giải cứu. Chúng mày hết việc à? Anh à? Hả? Em đùa tí. Em đùa tí. Cảm ơn anh nhá. Ui, vẫn lấy được chứ?
Sợ sệt qua đi, cuối cùng cũng không ngại tham gia tiếp. Ui, Anh là em sợ đấy. Hả? Này thế thảo nào tự nhiên thấy người cứ run run. Đang rất là run đúng không? Bây giờ như giới trẻ họ quan trọng những cái view, những cái
Thì là những cái clip đấy họ sẽ làm rất là nhiều và cái mức độ của nó càng ngày càng tăng lên.
Thì bây giờ nó cả những cái đứa trẻ nhỏ nhỏ đang học cấp 2 nó cũng đã bắt đầu là nó bắt chước theo những cái clip đấy rồi.
Nếu như mà có thể thì hãy làm những cái clip mà cổ động là đừng xả rác hay là tái chế chẳng hạn.
Thì làm những cái clip mà phục vụ cho xã hội thì nó sẽ tốt hơn.
Lố bịch, phản cảm, vô nghĩa.
Gây khó chịu hơn là hài hước.
Trên thực tế, những video với nội dung như vậy vẫn được tạo ra hàng ngày.
Thậm chí thu hút hàng ngàn, hàng triệu lượt người quan tâm.
Nó đã và đang gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển của xã hội, đặc biệt là giới trẻ.
Vui có chừng, dừng đúng lúc.
Đừng chỉ vì thu hút chú ý mà tạo ra những sản phẩm vô bổ, phi văn hóa.
Hơn tất cả, mỗi chúng ta hãy cải thiện suy nghĩ từ chính bản thân.
Ngừng ủng hộ theo dõi những trào lưu vô bổ, phi văn hóa.
Có như vậy mới có thể ngăn những trào lưu này phát triển và thêm biến tướng.
Vì một xã hội phát triển, lành mạnh, văn minh.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo